Xin kính chào và mời quý vị, các đồng chí và các bạn cùng theo dõi bản tin 113 online cập nhật của truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa quý vị, chỉ trong 2 ngày, ngày 27 và 28 tháng 12, Cụm đặc nhiệm phòng chống tội phạm ma túy số 2, Bộ Tư lệnh Cảnh sát biển đã phá hai chuyên án ma túy lớn, bắt hai đối tượng thu gần 2 kg ma túy đá và 3 bánh heroin.
Cụ thể vào ngày 27 tháng 12, đối tượng Trần Thị Hòa trú tại Nghệ An bị bắt quả tang khi đang vận chuyển 3 bánh heroin.
Ngày 28 tháng 12, lực lượng chức năng tiếp tục phá thành công chuyên án, bắt giữ đối tượng Nguyễn Đức Huynh, trú tại xã Tiền Phong, huyện Quế Phong, tỉnh Nghệ An khi đang vận chuyển gần 2 kg ma túy đá.
Bước đầu đối tượng Huynh khai nhận đã trực tiếp sang Lào mua số ma túy trên để mang về Nghệ An bán kiếm lời. Lực lượng chức năng cũng xác định Huynh là mắt xích chính trong đường dây vận chuyển ma túy này.
Một vụ án mạng đặc biệt nghiêm trọng làm chết ba người vừa xảy ra tại xóm 8, xã Nga An, huyện Nga Sơn, tỉnh Thanh Hóa. Nạn nhân là chị Phạm Thị Thêu sinh năm 1982 và hai con gái sinh năm 2006 và năm 2012.
Theo đó, vào khoảng 6 giờ 30 phút sáng nay, Công an huyện Nga Sơn, tỉnh Thanh Hóa nhận được tin báo về vụ án mạng đã nhanh chóng triển khai lực lượng tiến hành khám nghiệm hiện trường, khám nghiệm tử thi và tiến hành điều tra.
Bước đầu xác định khoảng 22 h ngày 28 tháng 12, do mâu thuẫn vợ chồng, Nguyễn Minh Hùng sinh năm 1981 đã dùng dao chém nhiều nhát vào vợ là chị Phạm Thị Thêu và hai người con gái tử vong tại chỗ.
Sau đó Hùng đã dùng dao tự chém vào tay trái của mình để tự sát. Sáng nay, được người thân và hàng xóm phát hiện nên đưa anh Hùng đến bệnh viện cấp cứu và trình báo cơ quan chức năng.
một vụ án giết người cướp tài sản
Giết người cướp tài.
Sản vừa xảy ra tại ấp Xẻo Nhào A, xã Tân Thạnh, huyện An Minh, tỉnh Kiên Giang.
Chỉ chưa đầy một giờ đồng hồ từ khi nhận được tin báo, lực lượng công an huyện An Minh đã bắt được đối tượng gây án, thu hồi tài sản cho nạn nhân.
Trước đó vào khoảng 21 h 30 phút ngày 24 tháng 12, nhận được tin báo có một nạn nhân là đàn ông khoảng 55 tuổi bị đâm trọng thương tại khu vực cảng cá Xẻo Nhàu.
Đến khoảng 22 giờ cùng ngày, lực lượng công an đã bắt được đối tượng gây án là Tô Nhật Khánh, 20 tuổi.
Trú tại thị trấn Vĩnh Thuận, huyện Vĩnh Thuận, tỉnh Kiên Giang.
Tại cơ quan công an, Khánh khai nhận do cần tiền nên nảy sinh ý định cướp xe ôm đem bán để lấy tiền tiêu xài.
Sau đó Khánh đến bến xe ôm tại khu vực chợ thứ bảy huyện An Biên thuê ông Nguyễn Hoàng Khiêm trở đến xã Tân Thạnh, huyện An Minh.
Khi đi đến khu vực cảng cá xẻo nhàu thấy vắng người, Khánh đã ra tay sát hại nạn nhân để cướp xe máy.
Còn tại khu phố Chiêu Liêu, phường Tân Đông Hiệp, thị xã Dĩ An, tỉnh Bình Dương vừa xảy ra vụ việc một người đàn ông chết trong phòng trọ.
Nạn nhân được xác định là ông Trần Văn Hòa sinh năm 1958, quê ở Trà Vinh.
Trước đó vào khoảng 10 giờ trưa ngày 28 tháng 12, hàng xóm của ông Hòa tại địa chỉ trên vô tình đẩy xe trúng cửa nhà nạn nhân nhưng không thấy ông Hòa ra nói chuyện như thường ngày.
Nhận thấy bất thường, người này liền vào trong kiểm tra thì phát hiện.
Hòa đã chết trước đó.
Nhận tin báo, lực lượng chức năng đã có mặt tại hiện trường để điều tra nguyên nhân vụ việc.
Tiếp tục thông tin về vụ hành hung bác sĩ của Trung tâm cấp cứu 115 tỉnh Thái Bình.
Ngày hôm qua, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Đông Hưng, tỉnh Thái Bình đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can.
Ra lệnh tạm giam đối với Đặng Xuân Doanh về tội cố ý gây thương tích theo điều 104 Bộ luật hình sự.
Trước đó vào khoảng 20 h 50 phút ngày 25 tháng 12.
Đặng Xuân Dự ở xã Đông Tân, huyện Đông Hưng bị tai nạn giao thông tại thôn Lại Xá, xã Đông Tân, huyện Đông Hưng.
Nhận được thông tin, Trung tâm cấp cứu 115 tỉnh Thái Bình đã cử bác sĩ Đỗ Chính Nghĩa đến hiện trường làm nhiệm vụ.
Sau khi đến hiện trường, bác sĩ Đỗ Chính Nghĩa đang chuẩn bị thực hiện các biện pháp sơ cấp cứu ban đầu cho nạn nhân.
Thì Đặng Xuân Doanh, 28 tuổi, là anh trai nạn nhân, yêu cầu đưa Dự đi cấp cứu ngay.
Tuy nhiên, không chấp nhận lời giải thích của bác sĩ Nghĩa, Doanh đã xông vào, giơ tay đấm liên tiếp vào mặt bác.
Khiến bác sĩ Nghĩa bị vỡ xương chính mũi, bầm tím ở vùng mắt phải, sang chấn, dập nhãn cầu, xước giác mạc, sưng nề ở trán.
Bác sĩ Nghĩa ngay sau đó vẫn tiếp tục thực hiện nhiệm vụ và đưa Dự đi cấp cứu.
Sau khi hoàn thành nhiệm vụ, bác sĩ Nghĩa đã được đồng nghiệp đưa đến Bệnh viện Đa khoa tỉnh Thái Bình cấp cứu và điều trị.
Đội điều tra tổng hợp công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk vừa bắt xử lý ba đối tượng khi ăn nhậu say đã đánh cả bạn nhậu gây thương tích.
Đó là Nguyễn Đức Thành, Nguyễn Văn Huy ở huyện Crong Park và Nguyễn Văn Tùng ở huyện Cư Kuin, tỉnh Đắk Lắk.
Trước đó, cả ba đã tổ chức uống rượu ở xã Yatio rồi sau đó tiếp tục rủ nhau ra một quán nhậu ở phường Tân Thành.
Thành phố Buôn Ma Thuột để uống bia.
Tại đây thì gặp nhóm của Hồ Nhật Lệ và Nguyễn Nho Ngọc ở xã Yà Cao.
Trong lúc uống bia thì hai nhóm xảy ra mâu thuẫn dẫn đến đánh nhau, làm Ngọc và Lệ bị thương nặng.
Tại bản giám định pháp y, Nguyễn Nho Ngọc bị thương tích 16% và Hồ Nhật Lệ thương tích 8%.
Lực lượng công an vừa triệt xóa hai tụ điểm đánh bạc trên địa bàn tỉnh Ninh Bình và tỉnh Bến Tre.
Tạm giữ gần 20 đối tượng và thu giữ trên 60 triệu đồng.
Chi tiết sẽ có trong cụm tin vắn ngay sau đây.
Vào hồi 14 h ngày 28 tháng 12, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Ninh Bình phát hiện bắt quả tang.
Tại nhà Nguyễn Văn Hữu, chú ở thôn Đá Hàn, xã Gia Hòa, huyện Gia Viễn, có 7 đối tượng đang đánh bạc dưới hình thức sóc đĩa.
Tại chiếu bạc, lực lượng công an đã thu giữ 45 triệu 180 nghìn đồng, 8 điện thoại di động cùng với nhiều tăng vật phục vụ cho việc đánh bạc.
Vào chiều ngày 28 tháng 12, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Bến Tre đã bắt quả tang một tụ điểm đá gà ăn thua bằng tiền.
Tại ấp Phú Thành, xã Phú Hưng, thành phố Bến Tre.
Tại hiện trường, lực lượng công an đã tạm giữ 11 đối tượng, 4 con gà đá, một bộ cựa sắt, 12 xe máy, 6 điện thoại di động và hơn 16 triệu đồng.
Công an huyện Đô Lương, tỉnh Nghệ An ngày hôm qua đã phá chuyên án bắt 9 đối tượng trong đường dây đánh bạc bằng hình thức ghi lô đề.
Điều đáng nói là các hoạt động giao dịch trên đều được thực hiện qua Zalo và Facebook.
Cầm đầu đường dây này là Võ.
Thị Vân, sinh năm 1963, trú tại thị trấn Đô Lương, tỉnh Nghệ An.
Với thủ đoạn núp bóng mở đại lý kinh doanh bán vé xổ số, Vân đã đứng ra làm trùm lô đề.
Theo đó, các đại lý chân rết sẽ nhận ghi số đề vào bảng đề rồi nộp lại cho Vân, sau đó được chuyển lên đại lý cao hơn.
Hình thức thanh toán thì có khi thì họ đưa, mai họ đưa tiền lên mà có khi thì họ không đưa.
Một xiên xiên đôi là một 10.000 trả 100, xiên ba thì họ trả.
350, còn xuyến 4 thì họ trả 1 triệu.
Đến ngày 28 tháng 12, tổng số tiền thu được trong chuyên án này lên tới gần 200 triệu đồng.
Cơ quan công an đã bắt giữ 9 đối tượng, thu giữ nhiều tăng vật có liên quan.
Trong số các đối tượng tham gia ghi lô đề, có nhiều người là nông dân với kinh tế eo hẹp.
Tuy nhiên họ bị lợi nhuận cao che mờ nhận thức, muốn làm giàu mà không mất sức lao động.
Phương thức thủ đoạn của các đối tượng ghi số lô số đề đánh bạc này thì là.
Chủ yếu bằng qua tin nhắn và các cái phương tiện như công nghệ cao như qua Zalo và trang Facebook. Đó.
Cơ quan điều tra đã thu giữ là 12 cái máy điện thoại di động đó và 10 cái sổ ghi lô đề và 12 cái cáp lô đề.
Quá trình điều tra là rất là khó khăn vì đến cái giờ mà từ 17 giờ đến 16 giờ 30, 18 giờ 30.
Các đối tượng này đều đóng cửa kín nhà để chuyển ghi lô đề qua các trang mạng xã hội.
Thời gian gần đây, tệ nạn đánh bạc dưới hình thức ghi lô đề có xu hướng gia tăng ở các vùng quê tại tỉnh Nghệ An.
Và trước thực trạng trên, các cấp chính quyền cần tăng cường phối hợp với lực lượng chức năng hơn nữa.
Để tuyên truyền vận động người dân chăm lo sản xuất.
Đừng vì mong muốn làm giàu nhanh chóng mà sa vào lô đề để rồi lâm vào cảnh tiền mất tật mang.
Một xe tải đang vận chuyển hơn một.
Ba tấn pháo hoa trái phép vừa bị phòng cảnh sát kinh tế và phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Quảng Bình.
Phát hiện và bắt giữ khi đang trên đường từ Bắc vào Nam để tiêu thụ.
Vào lúc 19 h ngày 26 tháng 12, trên quốc lộ 1A đoạn đi qua xã Đại Trạch, huyện Bố Trạch, tỉnh Quảng Bình.
Phòng Cảnh sát Kinh tế phối hợp với Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Quảng Bình.
Đón dừng kiểm tra xe ô tô tải mang biển kiểm soát 89C 88889 do Nguyễn Đăng Tuấn.
trú tại Yên Mỹ, Hưng Yên điều khiển. Qua kiểm tra trên xe có 46 thùng cắt.
Đựng 49.500 que pháo hoa trái phép với tổng trọng lượng là 1.375 kg do nước ngoài sản xuất.
Lái xe Nguyễn Đăng Tuấn khai nhận đang vận chuyển thuê số pháo này cho khách hàng từ ngoài Bắc vào tp Hcm.
Với tội danh mua bán người, mua bán trẻ em, hai bị cáo là Nguyễn Ngọc Thúy ở huyện Tân Phú, tỉnh Đồng Nai.
Và Lê Thị Kim Dung ở thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk đã bị lãnh án 29 năm tù giam.
Theo cáo trạng, Dung có quen một đối tượng tên là.
Tân ở tỉnh Hưng Yên chuyên tìm phụ nữ bán qua Trung Quốc với giá từ 2,5 đến 3 vạn nhân dân tệ.
Tương đương là từ 80 đến 96 triệu đồng tiền Việt Nam một người.
Mỗi trường hợp bán xong, Tân lại cho lại người bị bán 30 triệu đồng.
Tháng 3 năm 2017, Dung điện thoại cho Tân nói đưa mình sang Trung Quốc bán để lấy tiền tiêu xài.
Tân đồng ý và nhờ Dung tìm rủ thêm người cho Tân đưa sang Trung Quốc bán luôn.
Sau đó Dung rủ thêm một thiếu nữ sinh năm 1999 ở huyện Buôn Đôn và một bé gái.
Sinh năm 2001 ở thành phố Buôn Ma Thuột.
Cùng thời điểm này, Tân gọi điện rủ Nguyễn Ngọc Thúy là bạn quen biết từ trước sang Trung Quốc chơi.
Sau khi tất cả gặp nhau ở tỉnh Lạng Sơn, Tân đã dẫn những người này vượt biên qua tỉnh Phúc Kiến, Trung Quốc.
Tại đây Thúy đã giúp Tân đưa ba người phụ nữ trên đến bán cho một bà mối tên là Lan.
Để bà này bán lại cho người đàn ông Trung Quốc làm vợ.
Sau một thời gian bị bán và đã nhận đủ tiền theo thỏa thuận, ba phụ nữ trên đã bỏ trốn về Việt Nam.
Tại phiên tòa, hội đồng xét xử đã tuyên phạt bị cáo Nguyễn Ngọc Thúy 15 năm tù giam.
Và Lê Thị Kim Dung 14 năm tù giam về hai tội mua bán người và mua bán trẻ em.
Riêng đối tượng Tân hiện đang được cơ quan công an điều tra làm rõ và xử lý sau.
Lại có thêm một vụ ngộ độc do ăn cá nóc vừa xảy ra trên địa bàn huyện Côn Đảo, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Nạn nhân là hai vợ chồng anh Kim Xà Út và chị Lâm Thị Hơn, quê ở Sóc Trăng.
Tạm trú tại khu dân cư số 7 huyện Côn Đảo.
Cả hai người được đi đưa cấp cứu trong tình trạng người co giật, toàn thân tím tái, nôn mửa, cứng hàm, tê lưỡi và hai bàn tay.
Theo lời kể của người nhà bệnh nhân thì sáng ngày 27 tháng 12.
Anh Út bắt được con cá nóc gai đen hơn 3 kg trôi giạt trên bãi cát sau đó.
Đem về nhà làm thịt chế biến cho bốn người trong gia đình và một người hàng xóm cùng ăn.
Đến tối, anh Út và chị Hơn tiếp tục ăn phần còn lại của con cá.
Sau mười phút cả hai có biểu hiện ngộ độc nên được người nhà đưa đi cấp cứu.
Các bác sĩ Trung tâm Quân dân Y huyện Côn Đảo đã nhanh chóng tiến hành các biện pháp cấp cứu và truyền dịch cho bệnh nhân.
Đồng thời kết hợp điều trị bằng các loại thuốc chống độc.
Sau gần một ngày điều trị thì sức khỏe của chị Hơn có tiến triển tốt, còn anh Út thì vẫn đang trong tình trạng hôn mê sâu.
Và chúng tôi cũng xin nhắc lại với quý vị và các bạn là cá nóc là một trong những loại hải sản có tính độc mạnh.
Và khi ăn cá nóc chưa được chế biến đúng cách thì người ăn sẽ bị nhiễm độc và có thể dẫn đến tử vong.
Và chính vì vậy, để đảm bảo an toàn tính mạng thì chúng ta không nên chủ quan khi ăn loại cá này. Và bây giờ mời quý vị và các bạn cùng tiếp tục theo dõi những thông tin về truy nã tội phạm. Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
và bây giờ mời quý vị và các bạn cùng tiếp tục theo dõi những thông tin về truy nã tội phạm